Điện thoại di động trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi vào đêm ngày 17 tháng 7. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Còn tại An Giang, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên cho biết là vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Trần Văn Lượm, sinh năm 1956, trú tại ấp Tây An, xã Thạnh Mỹ Tây, huyện Châu Phú, để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Trần Văn Lượm khai nhận vào ngày 6 tháng 7, lợi dụng lúc bà Lê Thị Hồng sinh năm 1974, trú tại khóm Thới Hòa, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên, đang bán hàng cho khách tại chợ An Hảo, Lượm liền lẻn vào lấy trộm túi xách của bà Hồng rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô của bà Hồng, ông Ngô Văn Hảo ở gần đó liền đuổi theo bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật giao cho công an xã An Hảo.
Qua kiểm tra, bên trong chiếc túi xách có một nhẫn vàng, một điện thoại di động và hơn 7 triệu đồng tiền mặt. Liên quan đến hành vi đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa bắt quả tang nhóm đối tượng tại phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn. Nhóm đối tượng đánh bạc bị bắt tại nhà bà Nguyễn Thị Hồng Thái, trú tại.
đầu đội đã thông báo
Thu Huyền đều trú tỉnh Quảng Bình. Tại sới bạc, lực lượng công an thu giữ gần 5,4 triệu đồng, hai bộ bài tú lơ khơ và các tăng vật liên quan. Qua điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành bắt khẩn cấp thêm 3 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Thành, Trần Đình Thông và Nguyễn Thị Hồng Thái đều trú thị xã Ba Đồn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hiện công an thị xã Ba Đồn đang lập hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Long An cho biết vừa bắt đối tượng truy nã Phan Hồng Nhật, sinh năm 1972, trú tại ấp Kinh 6, xã Tân Bằng, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.

Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.